Vào ngày hôm qua, Công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa bắt Nguyễn Thị Thương, 44 tuổi, ở xã Phổ Khánh, huyện Đức Phổ, đang trốn truy nã tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khoảng thời gian từ năm 2004 đến năm 2007, Nguyễn Thị Thương có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người ở huyện Đức Phổ và huyện Mộ Đức.
Đơn cử như trường hợp của bà Nguyễn Thị Sẵn ở xã Phổ Khánh bị Thương lừa gạt là có mối bán hàng vàng giá rẻ.
Bà Sẵn tin lời đưa Thương gần 40 triệu đồng để mua vàng, sau đó Thương bỏ trốn biệt tích.
Năm 2007, Nguyễn Thị Thương vào thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Công an huyện Đức Phổ đã ra lệnh truy nã toàn quốc và vừa qua đã bắt được Nguyễn Thị Thương khi đối tượng đang làm ô xin cho một gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp theo sẽ là thông tin về việc bắt và xét xử các đối tượng trộm cắp và cướp tài sản tại Bắc Ninh và Thừa Thiên Huế trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố vụ án khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Hoàn, 41 tuổi, Trần Phương Vĩ, 35 tuổi, đều ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã dùng xe không biển kiểm soát đèo nhau đi lòng vòng đến các địa điểm khu dân cư hoặc các khu đường vắng.
Khi thấy các chủ xe máy để sơ hở, không quản lý, đối tượng Hoàn nhảy xuống dùng vam phá khóa rồi lấy xe bỏ trốn.
Với thủ đoạn tương tự, hai đối tượng trên đã gây ra ít nhất 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Tiên Du và các địa bàn lân cận.
Hiện cơ quan công an huyện Tiên Du đã thu một xe máy là tang vật, hai đối tượng sử dụng đi trộm cắp và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tòa án Nhân dân huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo là Nguyễn Văn Tuấn, hay còn gọi là Bôi, sinh năm 1900.
Và Trần Văn Sứa, sinh năm 1990, cùng thường trú tại xã Thượng Long về tội cướp tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h ngày 16 tháng 1, tại tỉnh lộ 14B thuộc địa phận thôn 7 xã Thượng Long, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế, Tuấn và Sứa điều khiển hai xe máy, phát hiện anh Trần Trung di chuyển theo hướng ngược lại.
Tuấn lợi dụng sự quen biết từ trước nên đến xin tiền anh Trung nhưng không được nên đã có hành vi dùng vũ lực đánh anh Trung gây thương tích và Sứa đe dọa anh Trung buộc anh phải đưa cho Sứa 400.
Khi ông Nguyễn Năng Yên đang dừng xe máy ở đây thì bị một đối tượng lạ mặt đến bất ngờ dùng ớt bột hất vào mặt ông và cướp xe máy. Hôm đó thì tôi đi vào buôn, buôn đi quay về.
Đến ngõ ông Hùng thì ghé nhà ông Hùng chơi. Khi ra thì có một người đằng sau cầm nắm ớt úp vào mặt và giằng chìa khóa tôi đẩy tôi ra ngoài xe và cướp xe tôi. Và tôi cũng nắm cái đường này là đi lại đông. Thế nên tôi vừa hô cướp và tôi vừa giằng co nó để kéo dài thời gian để dân hỗ trợ. Nghe ông Yên truy hô, một số người dân gần đó đã cùng nhau hợp sức truy bắt đối tượng.
Sau một hồi, với sự dũng cảm, mưu trí, quân chúng ở đây đã khống chế và bắt được đối tượng.
Ông kêu cướp cướp, còn trong nhà mình chạy ra là hắn đang cởi lên chiếc xe rồi, cái mình thò tay mình rút chìa khóa.
Bắt đầu mình vay nó, mình vay chạy một đoạn là xuống dưới ruộng này.
Lúc đó đuổi theo là đưa súng lại, nếu đuổi theo nó là nó bắn, mà trong lúc mình không biết súng thật hay là giả.
Là mình không đuổi theo nữa, cho nên mình chạy.
Về đây, cái rồi kêu anh em là cũng vay bên kia lại.
Thì tới đó là phát hiện đối tượng đó, anh này đuổi vô cái dồn qua, tôi hướng này tới.
Sau cùng lúc đó anh Nam tới là ba phía áp lại là khối phía đối tượng dưới cái hồ.
Đối tượng cướp sau đó đã được giao cho cơ quan công an xử lý.
Đối tượng khai nhận là Đinh Đại Nghĩa ở xã Đa Cai, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Trước đây, Nghĩa làm thợ cơ khí ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng do lười nhác nên bỏ nghề, không muốn làm việc nhưng lại muốn có tiền.
Và xe để làm phương tiện đi lại nên Nghĩa nảy sinh ý định cướp tài sản.
Từ Bình Thuận, Nghĩa đón xe lên Đắk Lắk và đến xã Drey Sap, huyện Krông Anna gây ra vụ cướp trên.
Khi đi cướp, Nghĩa chuẩn bị sẵn một khẩu súng giả và ớt bột để làm hung khí đe dọa gây án.
Em đón xe buýt từ Buôn Mê Thuột về huyện Krông Anna.
Thì em thấy chú đó bỏ chìa khóa vào xe thì em chạy tới lấy ớt bột bôi vào mắt chú đó.
Xong rồi định lên xe định bỏ chạy nhưng mà có một chú ở trong nhà chạy ra chụp xe lại.
Rồi chiếc xe ngã xuống rồi em bỏ xe em chạy được 500 mét thì lúc đó bị mọi người bắt.
Hiện công an huyện Krông Anna đã hoàn tất hồ sơ để chuyển truy tố Đinh Đại Nghĩa về tội cướp tài sản.
Vụ án nhanh chóng kết thúc.
Trong kết quả này có sự góp sức rất đáng ghi nhận của anh Nguyễn Thanh Hùng.
Mai Thanh Tuấn và một số quần chúng ở xã Drey Sap, huyện Krông Anna.
Vào sáng nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ đã đến biểu dương và thưởng nóng cho các lực lượng.
Gồm Cục Hải quan, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tp Đà Nẵng, Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu Bộ Công an mỗi đơn vị 10 triệu đồng.
Vì lập nhiều thành tích trong công tác phối hợp chống buôn lậu, bóc gỡ đường dây buôn lậu.
Với số lượng lớn ngà voi, sừng tê giác, vẩy tê tê từ nước ngoài về Việt Nam.
Trước đó trong vòng chưa đầy 2 tuần, từ ngày 13 đến ngày 25 tháng 8.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra bắt giữ ba vụ buôn lậu từ nước ngoài vào Việt Nam.
Qua cảng Tiên Sa, Đà Nẵng, thu giữ hơn 3.780 kg ngà voi, 122 kg sừng tê giác và hơn 4.000 kg vẩy tê tê.
Được ngụy trang cất giấu trong các container chứa gỗ, hạt đậu đỏ và đá cẩm thạch giả.
Số ngà voi sừng tê giác và vẩy tê tê nói trên.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn An có trụ sở tại đường mùng 2 tháng 9.
Phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nhập về từ các nước ở châu Âu và Malaysia.
Vào khoảng 10 giờ sáng qua tại xóm Khe Nác, xã Yên Đổ, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ đã phát hiện và bắt quả tang.
Nguyễn Văn Sang, sinh năm 1966, trú tại xóm Ó, xã Yên Lạc, huyện Phú Lương, đang vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Tang vật thu giữ gồm hai loại thuốc nổ có trọng lượng 86 kg và 198 kíp nổ. Đấu tranh bước đầu.
Sang khai nhận số thuốc nổ trên mua trước đó một ngày với số tiền hơn 15 triệu đồng với mục đích.
Mang về bán kiếm lời. Khi đang vận chuyển bằng xe mô tô biển kiểm soát 20M1 8080 đi tiêu thụ thì.
Bị lực lượng công an bắt giữ, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Nhiều hộ dân ở huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đang hết sức hoang mang lo lắng vì nạn.
Chặt phá cây cao su do một số đối tượng xấu gây ra. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã nhiều ngày trôi qua, nhưng ông Đinh Văn Bang vẫn chưa hết bức xúc khi hàng trăm cây cao su gần đến tuổi khai thác đã bị kẻ xấu phá hoại.
Vào một ngày trung tuần tháng 8 năm 2015, vườn cao su hơn 300 cây của gia đình ông trồng tại khu Chu Trong bị kẻ xấu dùng dao chặt phá.
Trong đó hơn 100 cây bị đốn lìa khỏi gốc.
Số còn lại đều bị chặt nhiều nhát. Từ đầu tư hàng rào, giống cây, phân bón và bao nhiêu công cán tính ra hàng trăm triệu đồng đổ vào cây cao su bỗng chốc trở thành trắng tay.
Khi mà bị kẻ gian nó phá hoại thì tôi cũng gia đình cũng rất hoang mang.
Bởi vì thực ra là mình cũng người dân muốn làm sao đó phát triển kinh tế để xóa đói giảm nghèo.
Nhưng mà đến bây giờ là thấy cái cao su mà bị phá hoại như vậy là dân người ta cũng rất hoang mang.
Lợi dụng vườn cao su xa nhà, đêm tối, kẻ xấu đã ra tay một cách tàn bạo.
Và trường hợp của nhà ông Bang không phải là duy nhất.
Mà thời gian gần đây, trên địa bàn huyện cũng từng xảy ra nhiều vụ tương tự.
Vụ ít cũng vài chục cây, vụ nhiều trên cả hectare.
Hầu hết các cây cao su bị chặt phá, không thể phục hồi vì kẻ gian ra tay đều nhằm vào vị trí sát gốc.
Riêng trong thời gian vừa qua thì cũng có một số hộ trồng thì cây cao su phát triển rất là tốt nhưng.
Do cái sâu thì đã phá hoại một số cây cao su của các hộ gia đình.
Trước cái tình trạng như vậy thì Ủy ban thấy cũng đây là một cái vấn đề rất là khó khăn.
Và nó hạn chế trong cái công tác để phát triển cây cao su của xã nhà.
Thì từ lý do đó mà xã cũng đã triển khai cho các cái tổ chức, cơ quan ban ngành có trách nhiệm.
Phải tăng cường công tác xử lý và rà soát và kiểm tra.
Để xử lý, tìm ra các đối tượng để xử lý theo pháp luật.
Qua tìm hiểu được biết, trong số vườn cao su của những người dân bị chặt phá.
Có không dưới 10 vụ với số lượng trên 600 cây gần đến tuổi khai thác.
Mỗi vụ thiệt hại trên trăm triệu đồng.
Một khoản tiền rất lớn đối với người dân ở huyện nghèo Minh Hóa.
Vì vậy, trong thời gian tới, đề nghị cơ quan chức năng cần vào cuộc quyết liệt.
Để điều tra làm rõ thủ phạm, đưa ra trừng trị đúng pháp luật, trả lại công bằng cho người bị hại.
Đảm bảo cho người dân yên tâm sản xuất, phát triển kinh tế.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Vào ngày hôm qua, hai phóng viên kênh truyền hình địa phương WGBG7.
Một đối tác của hãng tin CBS News tại khu vực Roanoke thuộc tiểu bang Virginia của Mỹ.
Đã bị bắn chết khi đang thực hiện một chương trình phát sóng trực tiếp.
Vụ việc trên một lần nữa đã khiến chính phủ Mỹ lên tiếng hối thúc quốc hội của nước này.
Nhanh chóng thông qua luật kiểm soát súng đạn.
Vụ việc xảy ra khi nữ phóng viên 24 tuổi Alison Parker và quay phim Adam Watt, 27 tuổi.
Đang phỏng vấn khách mời về phát triển du lịch địa phương cho bản tin đầu giờ sáng.
Cuộc phỏng vấn được thực hiện tại khu mua sắm và giải trí Bridgewater Plaza.
Ở thị trấn Moneta, bang Virginia.
Cảnh sát cho biết hung thủ là Vester Flanagan, một cựu phóng viên da màu 41 tuổi.
Bị kênh truyền hình WDBJ7 sa thải cách đây 2 năm.
Hung thủ đã bắn chết nhà báo Parker ở cự ly gần.
Rồi sau đó chĩa súng sang Adam Watt đang ghi hình buổi phỏng vấn.
Nữ khách mời cũng bị thương trong vụ tấn công này.
Do cuộc phỏng vấn đang được truyền hình trực tiếp.
Nên toàn bộ cảnh tượng đã được máy quay ghi lại và phát trên sóng.
Cùng với nhiều tiếng la hét thất thanh trước khi Adam và máy quay đổ xuống.
Sau khi thực hiện vụ tấn công, Vester Flanagan đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, khi bị lực lượng cảnh sát vây bắt tại một đoạn đường cao tốc của bang Virginia.
Đối tượng này đã nổ súng tự vẫn.
Đối tượng tử vong sau đó 2 tiếng trong bệnh viện.
Ngay sau khi xảy ra vụ tấn công.
Nhà Trắng đã lên tiếng yêu cầu Quốc hội Mỹ nhanh chóng thông qua luật kiểm soát súng.
Trong bối cảnh xuất hiện ngày càng nhiều các vụ tấn công bằng súng ở Mỹ.
Một quân nhân Nga đã tự sát sau khi sát hại một sĩ quan và hai binh sĩ.
Trong một vụ xả súng kinh hoàng ở vùng Kostroma vào ngày hôm qua.
Thông cáo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết, vào ngày 26 tháng 8.
Một quân nhân đã xả súng tại phòng bảo vệ của thao trường.
Kết quả là một sĩ quan và hai binh sĩ thiệt mạng, hai quân nhân khác bị thương.
Hiện quân đội Nga đang tiến hành điều tra động cơ dẫn đến vụ xả súng này.
Đồng thời cho biết là các binh sĩ bị thương đã được hỗ trợ y tế cần thiết.
Bộ Công an Trung Quốc hôm nay cho biết là công an nước này đã bắt giữ 12 nghi phạm.
Trong vụ nổ nhà máy hóa chất ở Thiên Tân, làm 139 người thiệt mạng và tàn phá thành phố cảng này.
Theo Tân Hoa Xã thì trong số 12 nghi phạm trên có Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty trách nhiệm hữu hạn giao nhận vận tải quốc tế Thụy Hải Vũ Vu Học Vĩ.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Đồng Xã Hiên và ba phó tổng giám đốc của công ty này.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, cơ quan giám sát phòng chống tham nhũng thuộc Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đã tiến hành điều tra ông Dương Đống Lượng.
Mai, thời tiết sẽ có chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa trên khu vực.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, trời nhiều mây, có mưa rào và dông, có nơi mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 29 đến 32 độ.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ, từ chiều tối và đêm mai, mưa rông sẽ bắt đầu xuất hiện.
Ở các tỉnh vùng núi, sau đó thì lan xuống đồng bằng, trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Theo nhận định thì đợt mưa rào và dông lần này sẽ duy trì cho đến tận những ngày cuối tháng.
với thời điểm mưa chính là khoảng chiều tối, đêm và sáng sớm.
Nhiều nơi trên khu vực sẽ có mưa vừa đến mưa to và dông, nhiệt độ dao động từ 30 đến 32 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết trong ngày hôm nay vẫn còn nắng nóng.
Đến khoảng chiều tối thì những cơn mưa rào và dông có khả năng xảy ra ở vùng núi các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình.
Trong 3 ngày tới, thời tiết khu vực sẽ ít có mưa.
Riêng các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, trong 2 ngày nghỉ cuối tuần sẽ có mưa rào và dông vào thời điểm chiều tối và đêm.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 33 đến 35 độ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong 3 ngày tới, ngày trời nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Mưa xảy ra từ khu vực Đà Nẵng cho đến Phú Yên.
Mặc dù là mưa rông đến nhanh và kết thúc nhanh, dẫu vậy trong mưa rông.
Người dân vẫn cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết như là gió giật mạnh, nhiệt độ từ 33 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 28 đến ngày 30, do gió mùa Tây Nam có xu hướng suy yếu dần.
Nên trong 3 ngày tới, mưa sẽ giảm nhanh tại khu vực.
Ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông, nhiệt độ từ 29 đến 32 độ.
Nam Bộ mưa chỉ còn xảy ra rải rác sau khoảng 16 giờ chiều, lượng mưa cũng không nhiều.
Ban ngày phổ biến là ít mưa, khoảng thời gian nắng tăng nhiều hơn.
Vì thế mà nền nhiệt độ sẽ tăng thêm từ 1 đến 2 độ.
Nhìn chung, thời tiết tại các tỉnh thành phía Nam được nhận định là sẽ trở nên thuận lợi trở lại.
Cho các hoạt động giao thông và đi lại của người dân.
Nhiệt độ cao nhất dao động từ 33 đến 34 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.